Nguyên tắc vừa thanh toán chi phí khám chữa bệnh cho bệnh nhân COVID-19 tại các cơ sở điều trị COVID-19.
Do ngân sách nhà nước đảm bảo, chi phí điều trị các bệnh nhân khác thực hiện theo quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế và khám chữa bệnh.
Đối với phần ngân sách nhà nước, Ủy ban nhân dân thành phố đã quyết định trước mắt thanh toán cho các cơ sở y tế tư nhân về chi phí điều trị bệnh nhân COVID-19.
Theo mức giá dịch vụ khám chữa bệnh đã được quy định tại Thông tư số 13 và Thông tư số 14 ngày 5 tháng 7 năm 2019 của Bộ Y tế.
Đối với các nội dung chưa được kết cấu trong giá dịch vụ khám chữa bệnh, thanh toán theo chi phí thực tế phát sinh.
Nhưng phải đảm bảo mức chi và mức giá thanh toán tương đương với mức thực hiện của các cơ sở y tế công lập.
Kinh phí trích từ nguồn kinh phí phòng chống dịch bố trí cho Sở Y tế Tp Hcm.
Trước đó, Ubnd tp Hcm đã kiến nghị Bộ Y tế, Bộ Tài chính và Chính phủ về cơ chế tài chính cho bệnh nhân tư nhân trong điều trị COVID-19.
Việc chưa có cơ chế thanh toán rõ ràng khiến các bệnh viện tư gặp nhiều khó khăn, một số đơn vị lách luật bằng cách kêu gọi bệnh nhân quyên góp hoặc ủng hộ để duy trì hoạt động.